Tất cả những ai đã và đang làm nghề cho vay nặng lãi hay còn gọi là tín dụng đen.
Từ những mâu thuẫn trong làm ăn, vay nợ và đòi nợ mà dẫn đến việc người bị giết hại, kẻ bị ngồi tù.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng thường đề cập đến những tin tức về các vụ vỡ nợ, phá sản, đòi nợ thuê, chém giết v.v. liên quan đến tín dụng đen.
Nhưng dường như vẫn chưa đủ đối với những người hám lợi một cách bất chính.
Chỉ đến khi có án mạng xảy ra thì họ mới cảm thấy ăn năn hối hận.
Các cơ quan chức năng tiếp tục khoanh vùng đối tượng thường xuyên làm ăn với chị Sinh và xác định tuy rằng cho vay lãi nhưng chị Sinh cũng vay tiền của nhiều người.
Công việc sàng lọc những đối tượng này quả là bài toán khó, bởi không chỉ trên địa bàn thành phố Thái Nguyên mà nạn nhân còn có nhiều mối làm ăn với các huyện và thành phố lân cận.
Do đó nhiều mũi trinh sát đã được cử đi điều tra tại Cao Bằng, Bắc Cạn.
Căn cứ vào kết quả khám nghiệm hiện trường, cơ quan điều tra không tìm thấy một số tài sản riêng của nạn nhân, đặc biệt là hai chiếc điện thoại di động và số vàng mà nạn nhân đã khoe, 7,7 cây vàng 9.
Rất có thể, tang vật của vụ án đã bị hung thủ mang đi bán quanh khu vực địa bàn gây án.
Ngay lập tức, tất cả các cửa hàng điện thoại di động, các cửa hàng kinh doanh vàng bạc đá quý, các tiệm cầm đồ trên địa bàn thành phố Thái Nguyên được các điều tra viên rà soát.
Nhưng không có manh mối nào được tìm thấy.
Nhiều lúc vụ án tưởng đi vào bế tắc. Không chịu khuất phục trước những thử thách, các chiến sĩ công an của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm hình sự tỉnh Thái Nguyên quyết tâm bắt bằng được kẻ thù ác, không để đối tượng có thêm thời gian trốn tránh pháp luật.
Song song với các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an tỉnh Thái Nguyên cũng đã phát động phong trào quần chúng tố giác tội phạm, cung cấp cho quần chúng nhân dân các thông tin về đối tượng gây án.
Như đặc điểm ban đầu, đặc điểm cách ăn mặc của đối tượng, phương thức thủ đoạn gây án.
Hàng ngày, hàng giờ các manh mối thông tin từ khắp nơi báo về, các điều tra viên lại tiếp tục rà soát và sàng lọc.
Giữa những bộn bề khó khăn này, một mũi trinh sát đã tìm được nhân chứng tại bến xe Thái Nguyên, trùng với thời gian người đàn ông tại chợ Đồng Quang bỏ chạy.
Hai nhân chứng này cho biết có một người đàn ông.
Giống như cơ quan điều tra đưa ra lên xe khách của họ, đi đến Bắc Kạn thì xuống và bắt xe đi Cao Bằng.
Ngay sau khi nhận được thông tin này, Công an tỉnh Thái Nguyên phối hợp với Công an tỉnh Cao Bằng tập trung truy tìm vật chứng và đối tượng của vụ án.
Sau khi mà xác định được cái vật chứng ở vụ án và bằng các cái sự giúp đỡ của quần chúng nhân dân, chúng tôi xác định đối tượng đi về hướng Cao Bằng. Thế là lãnh đạo đơn vị cũng đã tổ chức phân công một tổ công tác gồm 5 đồng chí đi công tác.

Cả các mối quan hệ, cái nơi mà xung quanh đối tượng, những cái nơi mà đối tượng có thể đến.
Sau 3 ngày điều tra, các trinh sát đã tìm được người mua chiếc điện thoại di động giống như chiếc điện thoại Nokia X101 của nạn nhân.
Đó là chủ cửa hàng điện thoại tại thị xã Cao Bằng tên Nguyễn Văn Hưng.
Anh Hưng cho biết đã mua lại chiếc điện thoại này của một người đàn ông vào tối ngày 3 tháng 7 năm 2012.
Người đàn ông này có đặc điểm và hình dáng người mà cơ quan điều tra đang truy tìm. Qua cái quá trình điều tra, rà soát, sàng lọc, xác minh hàng trăm cái đối tượng có liên quan cũng như là một số các cái đầu mối, thì đến cái ngày 21 thì cái tổ công tác ở Cao Bằng, các đồng chí cũng đã tiến hành các cái biện pháp nghiệp vụ và xác minh làm rõ.
Lập tức, lực lượng trinh sát của hai tỉnh Cao Bằng và Thái Nguyên nhanh chóng chia thành nhiều mũi điều tra.
Ở hai tỉnh Cao Bằng và Bắc Kạn để truy tìm hung thủ bất kể ngày đêm.
Sàng lọc từ rất nhiều nguồn tin, lần theo những manh mối nhỏ nhất, cuối cùng các anh đã lần được dấu vết kẻ thủ ác.
Sau 20 ngày, cơ quan công an đã xác định được hung thủ giết chị Nguyễn Thị Sinh.
Là Dương Văn Tuấn, sinh năm 1967, hộ khẩu thường trú tại thôn 3 Đức Chính, xã Vĩnh Quang, thị xã Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng.
Tuy nhiên, việc tiếp cận Tuấn rất khó khăn.
Theo nguồn tin của quần chúng nhân dân, Tuấn vẫn qua lại ở địa phương nhưng không về nhà.
Liên lạc bằng điện thoại với y rất khó khăn vì y rất cảnh giác.
Các trinh sát hình sự Thái Nguyên và Cao Bằng một mặt mật phục xung quanh nhà y.
Một mặt sử dụng mạng lưới bí mật tìm cách dụ cọp ra khỏi hang.
Nhận được tin của quần chúng nhân dân, Tuấn có một đối tượng ở thôn Đức Chính, xã Vĩnh Quang, thị xã Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng.
Vay tiền, nhân cơ hội này, các anh rủ Tuấn đến đây lấy tiền nợ.
Sau nhà. 20 ngày vất vả điều tra phá án, những chiến sĩ điều tra của công an tỉnh Thái Nguyên đã tạm được nghỉ ngơi.
Hung thủ giết người đã bị bắt, kẻ ác rồi sẽ bị pháp luật trừng trị.
Nhưng một khi xã hội còn đầy những tệ nạn, những tên tội phạm nguy hiểm thì công việc của các anh sẽ còn tiếp tục.
Một số thì là chị cũng nói với người ta, nói với một số người là mình có một cái tài sản, ví dụ như là cái cục vàng, cũng khoe với một số người là có cái cục vàng. Thế thì có thể là đối tượng đến và đối tượng.
Khi nền kinh tế gặp khó khăn, các ngân hàng siết chặt việc cho vay vốn hoạt động cho vay lãi, còn gọi là tín dụng đen, được dịp bùng phát.
Nó như những đợt sóng ngầm gây ra sự bất ổn xã hội. Những hoạt động của nó chính là môi trường phát sinh tội phạm.
Trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên đã xảy ra nhiều vụ án nghiêm trọng và những hệ lụy đằng sau của những cuộc vay nợ tiền bạc.
Trung tá Nguyễn Phương Nam, Phó trưởng phòng Cảnh sát điều tra tội phạm hình sự tỉnh Thái Nguyên cho biết.
Nhiều vụ án xảy ra do mâu thuẫn tiền bạc trong thời gian gần đây.
Những giao dịch vay trả tiền này đều do các đối tượng thỏa thuận ngầm với nhau, không được các cơ quan pháp luật chứng kiến hay thừa nhận.
Đây chính là nguyên nhân phát sinh những khoản nợ khó đòi, những vụ siết nợ, chém giết nghiêm trọng.
Tìm hiểu một số người trong lĩnh vực này thì thấy rùng mình bởi kiểu làm ăn của họ.
Chỉ cần biết con nợ có nhà cửa đàng hoàng hoặc công ăn việc làm ổn định, chủ nợ sẵn sàng cho vay với số tiền lớn.
Đây là hình thức cho vay nóng với lãi suất cao từ 7 đến 30.
Việc cho vay kiểu này giống như lạt mềm buộc chặt, nghĩa là thít dần lãi suất đối với con nợ.
Và họ không có khả năng trả thì chủ nợ sẽ thực hiện nhiều hình thức siết nợ.
Bản thân chủ nợ cũng phải huy động vốn của những người thân quen hoặc các mối làm ăn.
Sau đó cho vay lại với lãi suất cao gấp nhiều lần.
Cứ thế khi đầu mối bị vỡ thì tất cả rơi vào hệ lụy.
Nhiều gia đình tan nát, mất nhà cửa, vợ chồng ly tán, thậm chí còn mất mạng.
Trước những diễn biến phức tạp liên quan đến vấn đề tín dụng đen hiện nay.
Công an tỉnh Thái Nguyên đã thực hiện nhiều biện pháp phòng ngừa hoạt động của các đối tượng chuyên cho vay nóng.
Phòng Cảnh sát hình sự thường xuyên phối hợp với các cơ quan chức năng phát hiện.
Kiên quyết đấu tranh với các đối tượng chuyên đòi nợ thuê vi phạm pháp luật.
Vận động quần chúng nhân dân phát hiện, tố giác và tránh xa những nguy cơ tiềm ẩn từ việc cho vay tín dụng đen.
Vụ án đã khép lại, kẻ phạm tội đã sa lưới, nhưng bài học dành cho chúng ta là không nên tự mua dây buộc mình.
Giá như Tuấn kiềm chế cơn nóng giận, đành rằng của đau con sót, nhưng cái giá cho sự nóng giận, coi thường tính mạng người khác là quá lớn.
Để giờ đây, khi ngồi trong bốn bức tường của nhà giam lạnh lẽo, chắc hẳn hắn sẽ phải hối hận thốt lên hai tiếng giá như.
Còn về phía nạn nhân, nếu biết rằng mình sẽ bị giết bởi những chuyện vay nợ tiền nong.
Không đáng có. Chắc chị Sinh cũng không tham những đồng tiền từ việc cho vay lãi này.
Có lẽ chị sẽ chọn cho mình một công việc tuy vất vả nhưng đồng tiền kiếm ra bằng mồ hôi công sức lao động của mình.
Giá như chúng ta ai cũng hiểu được điều đó.
Khi chúng tôi thực hiện chương trình này, mộ của chị Sinh đã xanh cỏ.
Còn hung thủ giết người đang ngồi trong trại giam để chờ sự phán quyết của pháp luật.
Nhưng nỗi đau của hai gia đình nạn nhân và hung thủ vẫn.
Còn đó. Vụ án là tiếng chuông cảnh tỉnh cho những ai đã và đang làm công việc không được pháp luật thừa nhận.
Hãy dừng lại để sống và làm việc theo hiến pháp và pháp luật của nhà nước.